Tại Đà Nẵng, công tác bảo đảm an toàn bãi biển phục vụ du khách luôn được chú trọng.
Chính vì thế mỗi năm vào dịp đầu hè, thành phố Đà Nẵng lại có thêm nhiều buổi tập huấn.
Nâng cao kỹ năng cho đội ngũ cứu hộ cứu nạn tại các bãi tắm.
Đà Nẵng đang vào mùa du lịch cao điểm, trên nhiều bãi biển của thành phố chật kín người.
Cũng là lúc công việc của đội cứu hộ thuộc Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng trở nên bận rộn.
6 tháng đầu năm 2017, lượng khách đến Đà Nẵng tắm biển tăng gần 20% so với cùng thời điểm này năm ngoái.
Do tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài và sức hút của lễ hội pháo hoa diễn ra từ cuối tháng 4 đến hết tháng 6.
Các bãi biển Đà Nẵng hầu như ngày nào cũng chật cứng người và không ít những tình huống nguy hiểm đã xảy đến với du khách.
Được phát hiện kịp thời và cứu hộ thành công. Để cứu hộ thành công.
Thì nói chung là mình phải nhanh chóng và nắm bắt được kịp thời nạn nhân để mà có thể triển khai chính xác để mà cứu vớt nạn nhân coi như là vào bờ để sơ cấp cứu cho nó đảm bảo an toàn. Hiện nay đội cứu hộ có trên 110 nhân viên, cao gấp 2 đến 3 lần so với các tỉnh thành trong khu vực miền Trung.
Những thành viên trong đội đều được tập huấn kỹ lưỡng và tuyển chọn hàng năm.
Có nghiệp vụ cơ bản vững vàng để ứng phó kịp thời tình huống bất ngờ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trong cái lực lượng của đội thì rất nhiều anh em được đi huấn luyện đào tạo.
Kể cả ở nước ngoài cũng như các cái hiệp hội của họ.
Hoàng gia Anh, Hoàng gia Úc cũng đào tạo nên anh em có được cái trang bị được cái kiến thức về nghiệp vụ rất là bài bản.
Và qua đó thì những người được đi huấn luyện này đó thì truyền đạt lại và huấn luyện lại cho tất cả những nhân viên cứu hộ trong đội.
Các biện pháp nghiệp vụ về cứu đuối, cứu người bị nạn, cách tiếp cận cứu nạn nhân bị đuối nước.
Rồi sơ cấp cứu nạn nhân bị đuối nước và một số cái tình huống mà thường xuyên mà xảy ra trên biển.
Thì đội cũng tập huấn cho anh em.
Để nắm và có một kiến thức cơ bản.
Trong năm 2016, lực lượng cứu hộ đã cứu hộ thành công 112 trường hợp đuối nước.
Tạo được niềm tin cho những du khách khi lựa chọn Đà Nẵng làm điểm đến trong những dịp nghỉ dưỡng.
Họ đang âm thầm đóng góp công sức không nhỏ cho sự thành công của thương hiệu du lịch Đà Nẵng.
Ngày càng được nhiều du khách trong nước và quốc tế biết đến là một điểm đến an toàn thân thiện hàng đầu châu Á.
Tôi cũng đi rất nhiều nơi rồi.
Nhưng mà tôi cảm thấy ở bãi biển Đà Nẵng này, đội cứu hộ là rất chi là nhiệt tình và rất là chuyên nghiệp.
Tôi đưa gia đình tôi đi là rất tự tin và thấy thích thú ở nơi này.
Ngoài việc hoàn thành tốt nhiệm vụ cứu hộ.
Các thành viên còn là những cộng tác viên tích cực trong phong trào bảo vệ môi trường.
Góp phần công sức làm cho thành phố biển ngày càng xanh sạch đẹp hơn.